TV. Thưa quý vị, ngày 7 tháng 6, Đại hội đồng Liên Hợp Quốc đã bỏ phiếu bầu 5 nước ủy viên không thường trực của Hội đồng Bảo an, nhiệm kỳ
Việt Nam đã trúng cử với số phiếu 192 trên tổng số 193 phiếu, số phiếu kỷ lục chưa từng có trong 75 năm phát triển của Liên Hợp Quốc.
vào ngày bảy tháng đại hội đồng liên hợp quốc đã bỏ phiếu bầu năm nước ủy viên không thường trực của hội đồng bảo an nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi một
việt nam đã trúng cử với số phiếu một trăm chín mươi hai trên tổng số một trăm chín mươi ba phiếu số phiếu kỳ lục chưa từng có trong bảy mươi năm năm phát triển của liên hợp quốc
Đây là sự ghi nhận quan trọng và đánh giá cao của cộng đồng quốc tế đối với vai trò và đóng góp xứng đáng của Việt Nam vào công việc quốc tế và khu vực, thể hiện vị thế, uy tín ngày càng cao của Việt Nam trên trường quốc tế.
việt nam đã trúng cử với số phiếu một trăm chín mươi hai trên tổng số một trăm chín mươi ba phiếu số phiếu kỳ lục chưa từng có trong bảy mươi năm năm phát triển của liên hợp quốc
đây là sự ghi nhận quan trọng và đánh giá cao của việt nam trên trường quốc tế đối với vai trò và đóng góp xứng đáng của việt nam trên trường quốc tế

nhưng không đến ba mươi một năm sau đó việt nam đã trở thành một nhân viên ổn định của cộng đồng lớn nhất trên thế giới
trước khi nghe nói chuyện của chủ tịch quốc gia và quốc gia phạm bình minh
hãy nhìn thử kết quả quan hệ văn hóa và hợp tác của việt nam cho cộng đồng
Let's take a look back on Vietnam historical relations and contribution to the organization. Sau chiến tranh thế giới thứ hai, sự thôi thúc về việc hình thành một tổ chức quốc tế để có thể bảo vệ hòa bình.
Ngăn chặn chiến tranh trên toàn thế giới đã khiến các cường quốc cũng như các quốc gia trên thế giới đẩy mạnh việc hình thành tổ chức này.
Từ ngày 25 tháng 4 năm 1945 đến ngày 26 tháng 6 năm 1945, đại diện của 50 quốc gia đã họp tại San Francisco, Hoa Kỳ.
Soạn thảo và thống nhất thông qua bản hiến chương Liên Hợp Quốc gồm 19 chương và 111 điều khoản.
Ngày 24 tháng 10 năm 1945.
Đánh dấu lịch sử của Liên Hợp Quốc khi bản hiến chương được năm nước thành viên Hội đồng Bảo an.
Cùng hầu hết các quốc gia tham gia ký kết, phê chuẩn và có hiệu lực.
Chỉ hơn 4 tháng sau ngày Liên Hợp Quốc chính thức được thành lập.
Nhận thấy tầm quan trọng của một tổ chức đa phương mang tính toàn cầu.
Chủ tịch Hồ Chí Minh đã nhân danh nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa nộp đơn xin gia nhập Liên Hợp Quốc.
Tuy nhiên, do tương quan lực lượng tại Liên Hợp Quốc và trên thực tế khi đó Việt Nam chưa được nước nào trên thế giới công nhận.
Nên việc gia nhập Liên Hợp Quốc chưa thể thực hiện được.
Phải đợi 31 năm sau lá đơn xin gia nhập Liên Hợp Quốc của Chủ tịch Hồ Chí Minh, khát vọng ấy mới dần trở thành hiện thực.
Và tháng 9 năm 1977, tại phiên họp lần thứ 32 Đại hội đồng Liên Hợp Quốc, ngày 20 tháng 9 năm 1977.
Sau những cuộc đàm phán kéo dài, những cuộc biểu quyết tranh luận gắt gao từ các quốc gia thành viên.
Cuối cùng, sau bài phát biểu của Tổng thư ký Liên Hợp Quốc.
việt nam được chính thức công nhận là thành viên thứ một trăm bốn mươi chín
149 của tổ chức.
Đa phương lớn nhất thế giới này.
Đúng 9 giờ sáng ngày 20 tháng 9 năm 1977, tại tòa sảnh chính của trụ sở Liên Hợp Quốc.
Lễ thượng cờ Việt Nam được diễn ra theo nghi lễ gia nhập thành viên của Liên Hợp Quốc.
Việt Nam chính thức vượt qua được các rào cản để trở thành thành viên thứ 149 của Liên Hợp Quốc.
Năm qua kể từ thời khắc lịch sử ấy.
Việt Nam đã luôn nỗ lực là một thành viên tin cậy, có trách nhiệm của Liên Hợp Quốc.
Việt Nam đã từng bước chuyển từ việc tham dự các hội nghị.
Đến việc tham gia một cách tích cực.
Chủ động vào các cơ chế của Liên Hợp Quốc.
Việt Nam cũng đã chuyển về nước nhận trợ giúp.
Sang là đối tác hợp tác với Liên Hợp Quốc.
Và tham gia đóng góp xây dựng Liên Hợp Quốc.
Nổi bật là Việt Nam đã hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ.
Ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, nhiệm kỳ 2006.
Đây là lần đầu tiên Việt Nam tham gia vào cơ quan quan trọng nhất của Liên Hợp Quốc.
Về hòa bình, an ninh quốc tế.
Việt Nam cũng đã trở thành thành viên chính thức của Công ước Cấm vũ khí hóa học năm 1998.
Một trong những nước đầu tiên ký hiệp ước cấm thử hạt nhân toàn diện năm một nghìn chín.
thành viên của hội nghị giải trừ quân bị năm một nghìn chín trăm chín mươi sáu
Sự kiện quan trọng đánh dấu vị thế của Việt Nam tại Liên Hợp Quốc.
Đó là việc Việt Nam tham gia ứng cử và được bầu làm Phó Chủ tịch Đại hội đồng Liên Hợp Quốc nhiệm kỳ năm 1997.
Tháng 6 năm 2014, Việt Nam lần đầu tiên cử lực lượng tham gia các hoạt động gìn giữ hòa bình của Liên Hợp Quốc.
Việt Nam cũng đã cử 27 sĩ quan quân đội.
Và đang chuẩn bị cử bệnh viện giã.
Chiến cấp 2 tham gia các hoạt động gìn giữ hòa bình của Liên Hợp Quốc.
Lời đầu tiên xin được chân thành cảm ơn Phó Thủ tướng đã dành thời gian cho truyền hình nhân dân.
Thưa Phó Thủ tướng, trong bối cảnh thế giới cũng như là khu vực thì có nhiều diễn biến khó lường.
Vậy thì việc mà chúng ta tham gia vào Hội đồng Bảo an có ý nghĩa như thế nào?
Thưa Phó Thủ tướng. Đại hội đồng Liên Hợp Quốc đã bầu Việt Nam trở thành thành viên của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Thách thức thứ hai đó là khối lượng công việc ngày càng gia tăng bởi cục diện thế giới trong thời điểm hiện nay rất khác.
Các nước lớn cạnh tranh gay gắt, chủ nghĩa đa phương bị suy yếu ít nhiều và trật tự luật pháp quốc tế cũng bị đe dọa.
Nhiều vấn đề xung đột phức tạp và lâu dài vẫn tiếp diễn chưa có hồi kết mà Hội đồng Bảo an liên tục đưa lên bàn nghị sự.
Vì vậy, Việt Nam sẽ cần nỗ lực bắt nhịp với những mảng công việc của Hội đồng Bảo an.
Cần chuẩn bị trước nội dung đối với các vấn đề dự kiến sẽ được bàn thảo trong giai đoạn hai nghìn mười sáu.
Và thu xếp hợp lý về thời gian, nhân lực dự họp cũng như theo dõi những vấn đề này.
Có 2 năm hoạt động liên tục cường độ cao tại Hội đồng Bảo an.
So với các diễn đàn khác là nặng nề hơn rất nhiều.
có khoảng trên dưới 1.000 cuộc họp mỗi năm, rồi có những thách thức về vấn đề nhân sự.
Chúng ta phải cố gắng làm sao đảm bảo con người, cử cán bộ thực sự có năng lực.
Để giải quyết những vấn đề tại Hội đồng Bảo an nhanh và hiệu quả.
Lần này chúng ta có một cái điều hết sức đặc biệt là khi tham gia Hội đồng Bảo an.
Thì cái tháng đầu tiên chúng ta lại làm Chủ tịch Hội đồng Bảo an.
Đòi hỏi rất là cao đối với công việc và đòi hỏi chúng ta phải chuẩn bị rất sớm.
Khi mà làm chủ tịch Hội đồng Bảo an là chúng ta một là sẽ phải, điều đầu tiên là sẽ phải xây dựng cái chương trình nghị sự cho cả cái tháng đó.
Tức là sẽ bàn về những vấn đề gì, Hội đồng Bảo an sẽ bàn về những vấn đề gì.
Trong cái tháng đó là chúng ta sẽ phải xây dựng lên.
Đồng thời không chỉ là chủ tịch có quyền tự quyết được cái chương trình nghị sự đó.
Mà sẽ phải tham vấn với các nước.
Khác của trong Hội đồng Bảo an, rồi tham vấn với ban thư ký của Liên Hợp Quốc.
Để làm sao chúng ta có một cái chương trình nghị sự hiệu quả.
Đáp ứng sự kỳ vọng của tất cả các nước trong Hội đồng Bảo an.
Đồng thời trong tháng chủ tịch thì chúng ta cũng sẽ phải thường thông thường.
Sẽ cố gắng đưa ra một số cái chủ đề lớn mà chủ tịch có nhu cầu thúc đẩy.
Cuối cùng là thách thức truyền thống đối với một nước ủy viên không thường trực của Hội đồng Bảo an.
Đó là thời gian giữa nhiệm kỳ 2 năm là tương đối ngắn.
Để có thể tạo được dấu ấn tại Hội đồng Bảo an.
Kiên định chính sách đối ngoại hòa bình, độc lập tự chủ, làm bạn với tất cả các nước.
Là cẩm nang giúp ta xử lý thành công quan hệ với các nước lớn.
Tranh thủ được sự ủng hộ rộng rãi của bạn bè quốc tế.
Với kinh nghiệm đã đúc kết được, với tinh thần hợp tác tích cực và chân thành.
Sự ủng hộ của các nước thành viên Liên Hợp Quốc.
Chúng ta tự tin sẽ đảm đương và hoàn thành tốt trọng trách tại Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Nhiệm kỳ 2020-2021, tiếp tục đóng góp lớn hơn vào hòa bình, phát triển và thịnh vượng trên thế giới.
Quý vị vừa theo dõi tiểu mục Việt Nam yêu thương.
Ngay sau đây, tiểu mục nhắn gửi quê nhà với lời nhắn nhủ của những người con ở xa Tổ quốc sẽ kết thúc chương trình của chúng tôi ngày hôm nay. You have just watched Amazing Vietnam. Let's move to the postcard and mail section with messages sent from overseas Vietnamese, which will conclude our show today. Một kiều bào từ Hàn Quốc chia sẻ niềm vui khi Việt Nam trở thành ủy viên không thường trực của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.

Vào công tác chuẩn bị tham gia vào Hội đồng Bảo an. Tôi.